Các y bác sĩ cùng đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình đã có buổi khám bệnh.
Tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho hơn 320 lượt người của xã Nà Mèo.
Huyện vùng cao Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Buổi khám bệnh đã để lại những ấn tượng tốt đẹp với chính quyền và bà con nhân dân nơi đây.
Tại buổi khám, bà con được khám các bệnh về tai mũi họng, răng hàm mặt, điện tim, siêu âm, khám nội, khám ngoại.
Ngoài ra, đội ngũ y bác sĩ còn tham gia tư vấn cho bà con về cách phòng tránh bệnh và hạn chế sự phát triển của bệnh.
Cũng như tận dụng những cây thuốc có sẵn ở địa phương để chữa bệnh.
Với cái mục đích chính đó là khám và tư vấn cho bà con về sức khỏe.
Đồng thời nữa khắc phục ngay những cái bệnh tật sau mưa lũ, ví dụ như là tiêu chảy, ví dụ như là sốt phát ban.
Thế rồi là các cái bệnh về hô hấp.
Với lực lượng y bác sĩ là có chuyên môn.
Và có những bác sĩ chuyên khoa cấp 1 thì có đủ điều kiện để kết luận.
Và đồng thời tư vấn giúp cho người dân biết cách phòng chống bệnh trong các mùa mưa lũ.
Kết quả đã có 320 người dân và các đối tượng chính sách của xã Nà Mèo.
Đã được các y bác sĩ thăm khám, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí.
Trao tặng 51 phiếu khám chữa bệnh miễn phí tại phòng khám đa khoa Tâm Đức.
Với tổng trị giá khoảng trên 60 triệu đồng.
Nhân dịp này thì được Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Đến giúp đỡ bà con nhân dân là cái chương trình giúp đỡ chương trình 135.
Đặc biệt khó khăn của xã Nà Mèo.
Đây là một cái việc làm hết sức có ý nghĩa và thiết thực trong cái đơn vị Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi chương trình hành động.
Việc làm cụ thể nhằm triển khai và thực hiện việc phân công.
Của các cơ quan giúp đỡ xã đặc biệt khó khăn trên địa bàn của tỉnh Hòa Bình.
Góp phần củng cố, tăng cường mối quan hệ đoàn kết quân dân.
Xây dựng khối đoàn kết toàn dân tộc trong tình hình mới.
Cũng như góp phần thực hiện chủ trương xã hội hóa công tác chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Nâng cao đời sống nhân dân.